Dự báo trong đêm nay và ngày mai, dạnh áp thấp tiếp tục bị nén và đẩy dịch dần xuống phía nam.
Do đó mà thời tiết chủ đạo vẫn là trời nhiều mây về đêm và sáng.
Cùng với hiện tượng sương mù xuất hiện về thời điểm sáng sớm.
Sau đó trưa chiều mai lớp mây ở tầng dưới thấp mỏng dần đi và nắng lại xuất hiện.
Tuy nhiên, cường độ nắng ngày mai có phần suy giảm so với ngày hôm nay.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ có xu hướng giảm nhẹ.
Trong đó nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 21 đến 24 độ, vùng núi nhiệt độ thấp dưới 20 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Lui xuống Trung Bộ, do nằm ở rìa xa phía nam dãnh áp thấp.
Nên thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng phổ biến nắng giáo và ít mưa.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến mức từ 29 đến 32 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nhiều mây hơn ở phần phía Nam.
Tuy nhiên do những nhiễu động từ phía ngoài biển di chuyển vào không mạnh.
Nên chủ yếu gây ra mưa rông cục bộ ở một vài nơi.
Nên nhiệt độ cao nhất ở khu vực này ngày mai vẫn giữ ổn định ở mức từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, những nhiễu động ở phía ngoài biển di chuyển vào hoạt động khá yếu.
Nên không ảnh hưởng gì nhiều đến thời tiết ở khu vực Nam Bộ.
Mưa rào và rông xuất hiện ở một vài nơi, ban ngày trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực này ổn định với mức nhiệt từ 30 đến 33 độ.
Còn đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trên biển, do không khí lạnh có cường độ ổn định sau suy.
Nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Với trời nắng giáo không mưa, gió đông đến đông bắc thổi ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, mưa rào và rông cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Đới gió đông bắc hoạt động ở mức cấp 4 với tầm nhìn xa phổ biến trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.